Kế hoạch tái định cư người tị nạn mà Thủ tướng Turnbull đạt được với chính quyền Tổng thống Barack Obama trước đây. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.